Dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Tiếp thu giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề cương các báo cáo. Thưa quý vị, chiều tối nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Thực hiện đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, lãnh đạo các bộ, ngành trung ương và đại diện các ngân hàng.
Giai đoạn từ năm 2021 đến nay, cả nước có trên 500 dự án nhà ở xã hội đã được.
Triển khai với quy mô trên 418.000 căn hộ, trong đó có 75 dự án hoàn thành với quy mô gần 40.000 căn hộ.
Số lượng dự án đã khởi công xây dựng là 128 dự án với quy mô gần 115.400 căn.
Số lượng dự án đã được chấp thuận chủ trương đầu tư là 300 dự án với quy mô gần 264.000 căn.
Về nguồn vốn hỗ trợ 120.000 tỷ đồng theo nghị quyết số 33 của Chính phủ.
Bộ Xây dựng đã cải cách thủ tục hành chính, chỉnh lý, rút gọn điều kiện của nhà đầu tư dự án.
Nhà ở xã hội được vay nguồn vốn 120.000 tỷ đồng. Đến nay, các ngân hàng thương mại đã giải ngân.
Với số tiền 1.144 tỷ đồng cho cả chủ đầu tư và cho người mua nhà.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành phố lớn tập trung nhiều khu công nghiệp như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ, Long An có tỷ lệ thực hiện nhà ở xã hội thấp so với mục tiêu của đề án.
Việc giải ngân gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội còn chậm.
Các doanh nghiệp đầu tư nhà ở xã hội gặp khó khăn trong việc tiếp cận đất đai.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh việc phát triển nhà ở xã hội là chính sách rất nhân văn của Đảng.
Nhà nước có ý nghĩa quan trọng, góp phần cụ thể hóa, thể chế hóa chủ trương của Đảng về an sinh xã hội.
Không để ai bị bỏ lại phía sau và góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, hỗ trợ người khó khăn.
Công nhân lao động tại các khu cụm công nghiệp, thành phố lớn.
Thủ tướng yêu cầu cần đa dạng hóa nguồn lực phát triển nhà ở xã hội, các thủ tục, điều kiện cho vay vốn phải đơn giản hơn.
Các bộ Tư pháp, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng khẩn trương phối hợp với Chính phủ.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Trình Quốc hội quyết định việc xây dựng ban hành nghị quyết cho phép luật đất đai, luật nhà ở.
Luật kinh doanh bất động sản có hiệu lực sớm từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Sớm áp dụng các quy định về chính sách ưu đãi cho dự án nhà ở xã hội.
Quyền thế chấp tài sản, quyền sử dụng đất đai của dự án nhà ở xã hội. Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên Môi trường và Ngân hàng Nhà nước tập trung xây dựng sớm ban hành các cái nghị định. Cơ bản 14 cái nghị định đã được các đồng chí trình và đang thẩm định rồi. Các vấn đề có liên quan đến nhà ở xã hội cần phải làm ưu tiên sớm. Trên tinh thần là cắt giảm tối.
Đa cái thủ tục hành chính, tăng cường phân cấp phân quyền để giảm tối đa cái thời gian chi phí thực hiện cái dự án nhà ở xã hội này.
Tránh cái phiền hà sách nhiễu cho người dân, chịu trách nhiệm cho rà soát lại cái quỹ đất 20.
Cùng với đó, Bộ Xây dựng chủ trì thường xuyên đôn đốc phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Giám sát việc thực hiện đề án xây dựng ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Phát huy kinh nghiệm triển khai gói tín dụng 30.000 tỷ đồng trước đây.
Hướng dẫn các địa phương xây dựng chiến lược nhà ở.
Sớm hoàn thiện quy trình đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Ban hành theo thẩm quyền hoặc trình ban hành.
Trong đó nghiên cứu việc thực hiện song song.
Đồng thời các thủ tục, ban hành tiêu chuẩn, quy trình thống nhất cho các địa phương trên cả nước.
Nghiên cứu chuyển mục đích sử dụng nhà ở tại các khu tái định cư chưa sử dụng sang nhà ở xã hội.
Ngân hàng Nhà nước phụ trách việc thu xếp tín dụng cho cả người mua, người bán.
Khẩn trương chỉ đạo các ngân hàng thương mại nhà nước lớn.
Chung tay cùng doanh nghiệp nghiên cứu, xây dựng, cung cấp gói tín dụng cho người mua.
Mở rộng gói tín dụng, kéo dài thời gian vay lên 10 đến 15 năm.
Lãi suất ưu đãi thấp hơn từ 3 đến 5% so với vay thương mại thông thường.
Chủ trì phối hợp với các bộ nghiên cứu hướng dẫn các ngân hàng thương mại.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp thế chấp, vay vốn thực hiện các dự án nhà ở xã hội đơn giản, thuận lợi hơn.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng giao nhiệm vụ cho Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước sớm bổ sung nguồn vốn ngân sách nhà nước thực hiện cho vay nhà ở xã hội.
thông qua ngân hàng chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Và sớm nghiên cứu thành lập quỹ về nhà ở xã hội để không ai bị bỏ lại phía sau.
Hôm nay tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Vatican, Đức ông Miroslav Wachowski đã đồng chủ trì cuộc họp thường niên vòng 6.
Nhóm công tác hỗn hợp Việt Nam Vatican.
Thứ trưởng Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội, chính sách đối ngoại và tôn giáo của Việt Nam.
Nhấn mạnh chính sách nhất quán của Việt Nam tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng cũng đánh giá cao những đóng góp tích cực của Giáo hội Công giáo Việt Nam.
Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Miroslav bày tỏ sự vui mừng chứng kiến sự phát triển của cộng đồng Công giáo.
Nhấn mạnh Giáo hoàng Francis luôn dành sự quan tâm đặc biệt đối với Việt Nam và mong muốn cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Thực hiện đường hướng giáo dân tốt là công dân tốt.
Ngày 17 tháng 5 tại Ninh Bình diễn ra lễ tổng kết và trao giải quốc gia cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 53 năm 2024.
Với chủ đề Trong hành trình 150 năm qua.
Liên minh Bưu chính Thế giới đã phục vụ hơn 8 thế hệ người dân toàn cầu.
Từ đó đến nay thế giới đã có nhiều thay đổi.
Hãy viết thư gửi các thế hệ tương lai để nói về thế giới mà bạn hy vọng họ được kế thừa.
Tại Việt Nam, đây là cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 36 được tổ chức.
Cuộc thi được phát động và triển khai trên phạm vi toàn quốc từ ngày 5 tháng 1 đến ngày 31 tháng 3.
Năm nay, ban tổ chức đã nhận được gần 1,5 triệu bức thư dự thi từ các em học sinh trong cả nước.
Sau 5 vòng chấm, Ban giám khảo quốc gia đã chọn 130 bài vào vòng chung khảo.
Kết quả, ban tổ chức đã trao 1 giải nhất, 3 giải nhì, 5 giải ba, 30 giải khuyến khích, 61 giải cây bút triển vọng.
mười hai giải dành cho các thí sinh là người khuyết tật
Các em đạt giải nhất, nhì được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trao tặng huy hiệu tuổi trẻ sáng tạo.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức tọa đàm trao đổi về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15.
Để bảo đảm công tác tuyên truyền về các dự án luật cũng như đạt hiệu quả, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ, giúp mọi tầng lớp nhân dân nhận thức sâu sắc về sự cần thiết, vị trí, vai trò quan trọng của các dự án luật đối với xã hội và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bộ Công an mong muốn các cơ quan báo chí trung ương xây dựng kế hoạch thông tin tuyên truyền về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 trên các phương tiện thông tin đại chúng bằng những nội dung, hình thức phong phú, thiết thực, đảm bảo chính xác, kịp thời, thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Ngoài ra, các đại biểu cũng tập trung trao đổi, làm rõ sự cần thiết ban hành, quan điểm định hướng và những nội dung cơ bản của các chính sách, nhất là những điểm mới, sửa đổi trong các dự án luật.
Sau buổi tọa đàm, Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ có kế hoạch tổ chức cho phóng viên thâm nhập thực tế tại các địa bàn cơ sở để phản ánh chân thực, khách quan, sinh động công tác chiến đấu của lực lượng công an, để làm nổi bật tính cần thiết khi ban hành các dự án luật, tranh thủ sự đồng thuận, ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.

Dự án phát triển cộng đồng công nghệ tiêu dùng Heven được ra đời. Dự án cho phép người tiêu dùng tiếp cận trực tiếp hàng hóa từ nhà sản xuất đã có các giấy phép kiểm định chất lượng với mức giá cả tiết kiệm, đồng thời cho phép các doanh nghiệp, nhà sản xuất được tiếp cận và khai thác các khách hàng đã và đang sử dụng sản phẩm của công ty. Đây là hoạt động trong chuỗi các chương trình kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam của Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Với tiềm năng lợi thế về biển, Quảng Ninh đang đặt mục tiêu đến năm 2030 trở thành trung tâm nuôi biển lớn nhất miền Bắc. Để làm được điều đó, tỉnh Quảng Ninh đã tiên phong quy hoạch khu vực biển dành cho phát triển nuôi biển trên quan điểm phát triển toàn diện theo hướng hiện đại, thân thiện với môi trường, gia tăng giá trị bền vững gắn với bảo tồn, phát triển nguồn lợi thủy sản.
Đây là vùng nuôi sen canh rong sụn với hàu sữa của công ty cổ phần tập đoàn STP.
Theo Bác và xây dựng nông thôn mới.
Việc nhà nhà treo ảnh Bác Hồ đã và đang tạo sự chuyển biến tích cực.
Ở cả về ý thức và hành động của mỗi người dân trên địa bàn xã Phước Cát 2.
Nhất là các hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây cũng là cách mà người dân tộc Stiêng bày tỏ tình cảm và lòng biết ơn đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần làm sinh động thêm việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 10 của Chính phủ về chiến lược công tác dân tộc.
Giai đoạn 2021-2030, các địa phương miền núi đã tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để hoàn thành mục tiêu phát triển toàn diện, nhanh, bền vững vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo đó, ngoài vấn đề về thu nhập, các tiêu chí về đời sống văn hóa xã hội.
Cũng được quan tâm đầu tư nhằm bảo đảm sự phát triển đồng đều và thu hẹp khoảng cách.
Giữa miền núi với miền xuôi.
sau đây là ghi nhận tại huyện đầm thịnh
Huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Theo chủ trương chung của tỉnh Quảng Ninh, năm 2023, huyện Đầm Hà ưu tiên dành nguồn lực.
Đầu tư cho giáo dục, y tế ở miền núi, biên giới, hải đảo.
Các trạm y tế trên địa bàn được tăng cường cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế dự phòng và y tế điều trị, đảm bảo chăm sóc tốt.
Cho sức khỏe người dân vùng dân tộc thiểu số.
Được cung ứng thuốc và vật tư y tế đủ để thực hiện công tác khám.
Bệnh và cấp cứu cho người dân.
Về trang thiết bị y tế thì cũng được cấp mới một số như là máy test nước đường huyết.
Bảng đo thị lực, bộ ngũ quan và tủ hấp sấy và một số cái thiết bị văn phòng.
Các trường học được tu bổ, xây mới với khuôn viên rộng, trang thiết bị hiện đại.
Có chế độ phụ cấp tăng thêm cho học sinh và giáo viên so với mức chung của nhà nước.
Chương trình dạy học được cải tiến.
Giúp nâng cao năng lực cho học sinh, con em miền núi. Nhà trường cũng đã đổi mới các nội dung chủ đề dạy học, nó sẽ thiết thực với cái phát triển kinh tế văn hóa của địa.
các trường học được tu bổ xây mới với khuôn viên rộng trang thiết bị hiện đại
Đã giúp huyện Đầm Hà giảm rõ rệt số xã, thôn đặc biệt khó khăn, giúp người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số được thụ hưởng cuộc sống thực sự chất lượng. Bây giờ các cháu là ra.

giúp nâng cao năng lực cho học sinh con em miền núi